Mời quý vị cùng điểm qua những thông tin về thời tiết.
Chị Mỹ Hạnh này, mấy ngày nay thì miền Bắc đã xuất hiện nắng ấm trở lại rồi.
Thì không biết rằng là hình thái thời tiết này sẽ còn diễn ra đến khi nào?
Vâng, anh Kiên, thưa quý vị khán giả.
Có lẽ là thời tiết miền Bắc sẽ vẫn còn đón chịu một cái mùa đông khá là ấm áp.
Nghe thì có vẻ kịch lý khi mà thời tiết đang mùa đông.
Mà người dân miền Bắc khi đi ngủ thì vẫn cần phải bật quạt.
Thậm chí là mặc áo cộc tay.
Ở nhiệt độ Bắc Bộ thì tăng khá nhanh.
Vào buổi đêm thì người dân sẽ cảm thấy là nóng lên rõ rệt.
Khi mà nhiệt độ lên tới 24, 26 độ C.
Có nơi lên tới trên 30 độ C như là ở tại Điện Biên.
Vì vậy khi mà đi ngủ thì quý vị không nên mặc đồ nhiều quần áo.
Và nên đắp chăn quá dày.
Điều này sẽ khiến cơ thể dễ đổ mồ hôi và gây ảnh hưởng đến hệ hô hấp.
Và đặc biệt là đối với trẻ nhỏ.
Vào buổi sáng thì gió đông nam mang theo nhiều hơi ẩm.
Mang theo mưa mù.
Sẽ làm cho không khí trở nên đặc quánh.
Và phải đến khoảng 9 giờ sáng thì tình trạng thời tiết này mới kết thúc.
Dạ vâng ạ.
Và để bảo vệ sức khỏe thì chúng ta khi ra đường.
Thì phải sử dụng đến khẩu trang.
Để có thể bảo vệ cho hệ hô hấp của mình.
Và nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành trên cả nước.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong phần cuối của chương trình.